Sáng nay 20 tháng 8, Văn phòng Chính phủ tổ chức kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống và Đại hội thi đua yêu nước.
Giai đoạn 2020-2025, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các bộ cơ quan trung ương và thành phố Hà Nội.
Trong 5 năm gần đây, bối cảnh tình hình thế giới, khu vực và trong nước diễn biến phức tạp.
Với những thời cơ, thuận lợi, khó khăn, thách thức đan xen.
Nhưng với tinh thần làm việc trung thành, tận tụy, đoàn kết, trí tuệ, kỷ cương.
Văn phòng Chính phủ đã nghiêm túc triển khai chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Với quan điểm coi trọng hoàn thiện thể chế theo hướng thống nhất, đồng bộ, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Khơi dậy động lực, tạo niềm tin, khuyến khích người dân và doanh nghiệp đầu tư, sản xuất, kinh doanh.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, phát triển bền vững, giảm phụ thuộc vào tài nguyên thiên nhiên.
Khai thông, giải phóng tối đa mọi nguồn lực, mang đến động lực tăng trưởng mới và dư địa tăng trưởng trong dài hạn.
Bám sát mục tiêu giải phóng mọi nguồn lực, mang lại lợi ích cho người dân và phát triển kinh tế xã hội.
Công tác kiểm soát, cải cách thủ tục hành chính có nhiều kết quả nổi bật, chuyển biến vượt bậc.
Thực chất hơn, góp phần giúp Việt Nam tăng 10 bậc năng lực cạnh tranh và 20 bậc cải thiện môi trường kinh doanh toàn cầu.
Đặc biệt đã tích cực chủ động tham mưu trong xây dựng chính phủ điện tử theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng.
Nghĩ lớn, nhìn tổng thể, hành động nhanh và bắt đầu từ những việc nhỏ nhất, hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số.
Văn phòng Chính phủ đã đưa kênh tương tác tiếp nhận, xử lý phản ánh kiến nghị của người dân và doanh nghiệp vào hoạt động.
Đến nay đã tiếp nhận hơn 8.100 kiến nghị của doanh nghiệp và người dân và đã xử lý hoặc chuyển đến các cơ quan có thẩm quyền giải quyết.
Qua đó thực hiện hiệu quả vai trò cầu nối giữa người dân, doanh nghiệp với chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Góp phần xây dựng hình ảnh chính phủ lắng nghe, gần dân, hành động, phục vụ.